Người bị thương hiện đang cấp cứu ở bệnh viện là anh Lường Văn Hòa, sinh năm 1966.
Tất cả đều trú tại xã Sơn Phú, huyện Định Hóa.
Các nạn nhân đã bị Hoàng Văn Chín dùng dao chém.
Riêng chị Ma Thị Hưởng là vợ của Chín thì bị đối tượng dùng búa đinh đập.
Sau đó dùng dao chém đến tử vong.
Sau khi gây án, Chín đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Cái nhà cái cô này, cô ở trên xuống thì là cô ấy bảo là bà ấy chạy ra đây thì bà ấy gọi là cứu với, là dân làng cứu. Thì là vừa ra đây thì là có một hai người đến vừa đứng lên là băng tay cho bà ấy, thì bắt đầu là nó đã đi đường sau là nó quay vào nó chém luôn. Nó chém thì bắt đầu nó chém, nó đuổi cái người kia là vào đến kia là nó chém chết, xong nó lại quay ra là nó chém dọc đường tới đây ra kia. Trước tính chất manh động nguy hiểm của đối tượng,
các nạn nhân đã bị thương hiện đang cấp cứu ở bệnh viện là anh lường văn hòa sinh năm hai nghìn sáu

Hợp thức việc mua bán hóa đơn hưởng lợi số tiền là 255 triệu đồng.
Chiều cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét nhà ở của Trần Thị Sâm.
Tại phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam.
cập nhật các tin tức cho nghiệp sống hai mươi bốn h bảy
Trên 7. Kim Thảo xin chào biên tập viên Hiền Minh.
Kính thưa quý vị, khoảng 13 h 30 chiều nay, tại nhà kho của công ty chuyên sản xuất sơn.
Có địa chỉ là tại phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Xảy ra vụ cháy lớn khiến nhiều máy móc và tài sản bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, hàng trăm công nhân đang làm việc trong công ty.
Thì nghe tiếng nổ lớn kèm khói bốc lên dữ dội tại khu vực nhà kho để hóa chất ngành sơn.
Do sức nóng từ vụ cháy, lực lượng tại chỗ không phát huy được hiệu quả.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy sau đó điều phương tiện đến hiện trường dập lửa.
Các công ty lân cận phải di chuyển tài sản và phun nước để chống cháy lan.
Sau nhiều giờ đồng hồ, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ việc không có thương vong về người nhưng khiến nhiều tài sản trong nhà kho bị thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh các biện pháp ứng phó với tình hình ô nhiễm không khí.
Đang ngày một nghiêm trọng.
Trong đó thì Sở Giao thông Vận tải thành phố sẽ tiếp tục xịt rửa hàng chục tuyến đường.
Và thí điểm kiểm tra khí thải đối với xe máy nhằm ứng phó ô nhiễm không khí đang ngày một nghiêm trọng.
Theo đánh giá của Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm.
Nguyên nhân gây ô nhiễm không khí trên địa bàn thành phố chủ yếu từ ba yếu tố.
Do hoạt động giao thông, các hoạt động công nghiệp, các hoạt động xây dựng.
Đồng thời, Sở Tài nguyên Môi trường cũng khẳng định có hoạt động giao thông là nguồn phát thải lớn nhất.
Chiếm khoảng 50% tổng lượng phát thải tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước thực trạng này, Sở sẽ phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Kiểm tra giám sát nồng độ khí thải của các phương tiện giao thông.
Thống kê của Sở Giao thông Vận tải tính đến giữa năm hai nghìn.
Toàn thành phố có hơn 8,1 triệu xe máy đang lưu hành.
Số lượng xe máy gấp 10 lần ô tô.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải kiến nghị thành phố cho thực hiện xịt rửa một số tuyến đường.
Mà sở được giao công tác duy tu.
Số còn lại sẽ giao về cho các quận huyện.
Thời gian qua, quận 1 cũng đã xịt rửa một số tuyến đường trung tâm.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các công trình đang thi công.
Ở trung tâm thành phố khi tập kết vật liệu phải để trong bao khi vận chuyển.
Không chỉ vậy, các xe ra vào công trường cũng phải tiến hành xịt rửa.
Để giảm thiểu gây bụi mù trong khi di chuyển.
Được biết trong sáng nay, chất lượng không khí ở thành phố Hồ Chí Minh đã trở lại mức trong lành.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa giao Sở Công Thương trao đổi với các tỉnh thành.
Cung cấp nguồn heo hơi cho thành phố để nắm tình hình về tổng đàn sản lượng.
Và giá bán dự kiến trong thời gian tới.
Để có giải pháp điều hòa cung cầu, ổn định thị trường thịt heo tại thành phố.
Để góp phần vào bình ổn giá thịt heo sắp tới, hệ thống siêu thị, hệ thống bán lẻ.
Sẽ thống nhất về chương trình khuyến mãi linh hoạt, đồng thời kiểm tra việc dự trữ nguồn hàng.
Kế hoạch kinh doanh của các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường.
Mặt hàng thịt gia súc nhằm chuẩn bị phương án giải quyết trong trường hợp.
Giá thu mua thịt gia súc có biến động.
Riêng Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tp hcm được giao báo cáo số lượng tổng đàn gia súc.
Trên địa bàn thành phố, số liệu thịt gia súc từ các tỉnh thành khác tiêu thụ ở thành phố.
Hoàn thiện tái cơ cấu ngành chăn nuôi heo.
Thành phố cũng yêu cầu Cục Quản lý thị trường tăng cường kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ.
Nhằm ngăn chặn nhập lậu thịt heo.
Sở Tài chính có nhiệm vụ theo sát diễn biến giá thu mua heo hơi và giá bán thịt gia súc trên địa bàn.
Kịp thời điều chỉnh giá bán mặt hàng thịt gia súc theo giá của chương trình bình ổn thị trường.
Phóng viên Nhịp sống 24 trên 7 sẽ thông tin về phiên tòa xét xử sơ thẩm của ông Nguyễn Hữu Tín.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và đồng phạm diễn ra trong ngày hôm nay.
Sáng nay ngày 26 tháng 12, ông Nguyễn Hữu Tín, 62 tuổi, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đào Anh Kiệt, 62 tuổi, cựu giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường.
Cùng ba bị cáo khác nguyên là cán bộ thuộc Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Sở Tài nguyên Môi trường.
Bị Tòa án Nhân dân tp Hcm đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định trong quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Theo khoản 3 điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015 có khung.
Hình phạt từ 10 đến 20 năm.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài đến ngày 30 tháng 12.
Trong phiên xử hôm nay, trong phần thẩm vấn trả lời tại tòa.
Bị cáo Nguyễn Hữu Tín chấp nhận những sai phạm đúng như nội dung bản cáo trạng.
Ông Nguyễn Hữu Tín được giao phụ trách lĩnh vực xây dựng, quản lý đất đai, môi trường của tp hcm.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Nên nhận thức rõ khu đất ở địa chỉ 15 Thi Sách, quận 1 là tài sản thuộc sở hữu nhà nước.
Việc tham mưu sắp xếp xử lý thuộc trách nhiệm của Ban chỉ đạo 09 Sở Tài chính.
Tuy nhiên, khi tiếp nhận đề nghị cho công ty cổ phần xây dựng Bắc Nam 79 của Phan Văn Anh Vũ.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị tức Vũ Nhôm.
Tuy nhiên, khi tiếp nhận đề nghị cho công ty cổ phần xây dựng Bắc Nam 79 của Phan Văn Anh Vũ.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị tức Vũ Nhôm.
Được trực tiếp ký hợp đồng thuê đất.
Ông Tín không báo cáo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, trưởng ban chỉ đạo 09.
Không giao ban chỉ đạo 09 để tham mưu đề xuất.
Mà lại giao Sở Tài nguyên Môi trường chủ trì.
Các bị cáo còn lại có vai trò đồng phạm và giúp sức.
Đích thân ông Tín đã trực tiếp ký các văn bản quyết định về chấp thuận chủ trương.
Quyết định cho công ty Bắc Nam 79 thuê 2.345,3 m2 đất tại số 15 Thi Sách.
Với mục đích làm văn phòng làm việc thời hạn 50 năm.
Công ty Bắc Nam đã làm các thủ tục xin chuyển mục đích sử dụng đất.
Có chức năng ở và đã được các sở ngành chức năng và Ủy ban Nhân dân tp hcm chấp thuận.
Tiếp đó, công ty của Vũ Nhôm cùng các đối tác thành lập công ty Nova Home Medicine.
Và khởi công xây dựng cao ốc Madison tại số 15 Thi Sách cao 18 tầng.
Đã ký hợp đồng đặt cọc mua bán cho thuê bất động sản với 114 khách hàng.
Và thu được hơn 1.033 tỷ đồng.
Hành vi của ông Tính và bốn bị cáo đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước 6 tỷ 700 triệu đồng.
Trong khi đó, số tiền giá trị quyền sử dụng đất tại 15 thi sách là hơn 802 tỷ đồng.
Nhà nước chưa thu hồi được tính đến khi khởi tố vụ án hình sự.
Ngày 17 tháng 9 năm hai.
Từ khi khởi tố vụ án, quá trình điều tra, truy tố và cũng xét xử.
Cơ bản về các cái quy trình tố tụng thì là thực hiện đúng.
Tôi cho rằng trong nội dung của vụ án thì cũng sẽ có những cái điều mà nó sự thật khách quan.
Bản chất của vụ án thì sẽ được làm sáng tỏ hơn trong cái phiên tòa sơ thẩm sắp tới.
Đặc biệt là cái phần.

Thân chủ của tôi thì ông Nguyễn Hữu Tín cũng nhận thức được rằng.
Là khi ký các quyết định mà cho thuê đất.
Cho công ty Bắc Nam 79 thuê đất.
Thì có sai phạm.
Tuy nhiên cái sai phạm đó ở mức độ nào?
Và sẽ bị xử lý như thế nào.
Thì sẽ có cơ quan tiến hành tố tụng thẩm vấn.
Làm rõ trong vụ án.
Và tôi cũng hy vọng rằng.
Trong quá trình xét xử vụ án.
Thì những cái sự thật sẽ được làm sáng tỏ.
Trong phần thủ tục.
Chủ tọa thông báo trong hồ sơ vụ án.
Có một số tài liệu thuộc danh mục mật.
Tối mật chưa được giải mật.
Vì vậy, hội đồng xét xử đề nghị.
Người tiến hành tố tụng tham gia tố tụng.
Đặc biệt là luật sư, lưu ý khi sử dụng.
Trong quá trình xét xử, nếu cần thiết.
Hội đồng xét xử vẫn tiếp tục yêu cầu giải mật.
Các tài liệu trong vụ án.
Liên quan đến vụ việc.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã triệu tập đại diện.
Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Ban chỉ đạo 09, Sở Tài nguyên Môi trường.
Sở Xây dựng, Sở Tài chính, Sở Quy hoạch Kiến trúc.
Cục Thuế tp hcm.
Cơ quan nhà nước khác trực thuộc.
Sở ngành tp hcm cũng đến tòa theo lệnh triệu tập.
Tòa án nhân thành phố cũng triệu tập.
Đến Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Giám định viên Bộ Tài chính.
Nhà nước bây giờ quan tâm.
Về tham nhũng.
Cao tập trung.
Xử lý những cái mấu chốt.
Thấy là đây là một cái.
Của Đảng và Nhà nước.
Sau này là.
Xử lý những cái vấn đề nó kịp thời hơn.
Tôi thấy cái việc đưa ra xét xử.
Quan chức có những sai phạm như vậy.
Rất là hợp lý.
Hợp lòng dân.
Vì ai sai phạm thì phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Và những cái tài sản của nhà nước bị thất thoát.
Phải thu hồi được về cho nhà nước.
Và cũng coi như đây là một cái bài học.
Cho những cái lứa cán bộ kế cận.
Của cái nhiệm kỳ tới.

Nhiệm kỳ tới.
Để coi như đây là một cái bài học.
Người ta phải răn đe mình.
Người ta phải làm việc cho nó đúng pháp luật.
Và tránh xa những cái cám dỗ về vật chất.
Tránh xa những cái lợi ích nhóm của sân sau.
Diễn biến của phiên tòa sẽ được chúng tôi cập nhật.
Trong các bản tin tiếp theo.
ngày hai mươi sáu tháng mười hai
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Đơn vị đã tiến hành phối hợp.
Liên chuyên khoa về chẩn đoán.
Trước sinh và lên kế hoạch đón trẻ sơ sinh.
Cũng như là can thiệp cấp cứu.
Và phẫu thuật thành công trẻ sơ sinh.
Bị hoán vị đại động mạch.
Và đây là một bệnh lý tim mạch bẩm sinh.
Phức tạp và nguy hiểm.
Sản phụ 24 tuổi.
Phát hiện bất thường cấu trúc tim của thai nhi.
Qua siêu âm hình ảnh định kỳ.
Khi thai 22 tuần.
Nên Bệnh viện Đại học Y Dược đã theo dõi.
Tại đây qua siêu âm, tiến hành chụp ối kiểm tra.
Và phối hợp liên chuyên khoa các bác sĩ chuẩn đoán.
Thai nhi mắc bệnh hoán vị đại động mạch đơn thuần.
Phổi biệt trí bên phải, hoán đổi vị trí với động.
Mạch phổi khiến quá trình dẫn oxy vào máu tại phổi không được diễn ra.
Như vậy máu không có oxy sẽ đi nuôi cơ thể.
Dẫn đến cơ thể thiếu oxy.
Nguy hiểm đến tính mạng.
Bệnh tim bẩm sinh thì có nhiều.
Nhưng mà những cái bệnh tim bẩm sinh.
Mà cần phải can thiệp cấp cứu ngay lập tức.
Sau khi sinh.
Như thế này, nếu không thì sẽ không giữ được tính mạng.
Cho em bé là chuyện đầu tiên.
Thứ hai là có thể mổ nhưng sẽ mổ.
Trong một tình trạng cứu sống em bé.
Nhưng không hoàn hảo.
Em bé khi đó có thể đã có những cái di chứng.
Và ngay cả những cái hậu phẫu mổ.
Sợ cái quá trình.
Phục hồi sau mổ đó.
Nó cũng sẽ không trơn tru.
Không đảm bảo cho em bé có một cuộc sống.
Khỏe mạnh, an toàn sau khi mổ.
Về mặt đường dài.
Thể nói cho đến giờ này.
Đây là nơi duy nhất tại Việt Nam.
Lần đầu tiên thực hiện theo cái kiểu.
Là từ đón bé và chăm sóc bé.
Từ trong tử cung.
Cho đến khi em bé.
Ra đời và được mổ.
Chỉnh sửa một cách hoàn hảo.
Chứ không phải chuyển từ.
Nơi này sang nơi khác.
Các bác sĩ.
Tiến hành xây dựng quá trình theo dõi chặt chẽ.
Trong suốt quá trình thai kỳ.
đến ngày hai mươi một tháng mười một
Sản phụ được mổ lấy thai.
Ngay lập tức bệnh nhi được chuyển sang phòng can thiệp nội mạch.
Để cấp cứu.
Ngày 28 tháng 11.
Khi bé được 8 ngày tuổi.
Các bác sĩ tiến hành phẫu thuật chuyển gốc động mạch cho bé.
Hiện tại sức khỏe của bé đã ổn định.
Có thể tự uống sữa và đã được xuất viện.
Nguyên nhân thì rất là.
Chúng ta rất là khó nói.
Bởi vì cái tim bẩm sinh á thì.
Có một số trường hợp chúng ta có thể biết được nguyên nhân.
Ví dụ như người mẹ có một cái bệnh lý nào đó.
Về cái di truyền rất là nặng nề.
Hoặc là người mẹ trong.
Quá trình mang thai.
Mình có thể uống một số thuốc.
Ví dụ như thalidomide trong thời gian trước.
Hoặc bây giờ chúng ta dùng vitamin A.
Một cái cách rất là vô tội vạ.
Và chúng tôi nhân đây chúng tôi cũng nói luôn.
Ví dụ như những cái thuốc.
Mà chúng ta quảng cáo.
Ở trên các phương tiện.
Mà nó không có chính thống.
Những cái thuốc gọi là thực phẩm chức năng đó, những cái.
Loại thực phẩm chức năng đó có thể.
Nó tiềm ẩn rất là nhiều nguy cơ.
Nếu như mình không biết được cái.
Hàm lượng cũng như cái nguồn gốc của nó.
Thì có thể là nó cũng là gây nên một cái.
Hoặc là người mẹ bị đái tháo đường.
Hoặc là người mẹ bị uống thuốc.
Một số loại thuốc.
Thì cái đó nó có thể làm tăng cái nguy cơ.
Bệnh tim bẩm sinh.
Cũng như một số dị tật khác.
Tuy nhiên với cái chuyển vị đại động mạch.
Như thế này á.
Cho đến bây giờ chúng ta chưa có tìm ra được nguyên nhân.
Chứ là chúng ta không chỉ mặt đặt tên được ai.
Hoặc là cái bệnh lý gì.
Nó có thể gây nên cái này.
Cho nên giống như chuyện này nó xảy ra thì.
Giống như một cái sai lầm của tạo hóa.
Mình không biết được.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Các sản phụ nên tầm soát thai kỳ đầy đủ.
Theo từng chu kỳ của thai nhi.
Nhằm phát hiện sớm các nguy cơ.
Bệnh lý bẩm sinh.
Khi phát hiện bất thường.
Sản phụ nên đến thăm khám.
Tại các bệnh viện trung tâm đủ khả năng.
Để chuẩn đoán tránh lãng phí thời gian vàng.
Trong quá trình điều trị.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay.